Giám định tỷ lệ thương tật trong các vụ việc hình sự là vấn đề quan trọng để quyết định có khởi tố vụ án, khởi tố bị can hay không.
Đồng thời cũng căn cứ vào tỷ lệ thương tật để đưa mức hình phạt cũng như mức bồi thường thiệt hại cho người bị hại một cách phù hợp.
Tuy nhiên, pháp luật không quy định sau khi vụ việc xảy ra bao lâu thì phải đưa đi.
Vì vậy có nhiều trường hợp mất một thời gian dài mới đi giám định và điều này ảnh hưởng trực tiếp đến cả người bị hại và người gây thương tích.
Người phụ nữ này đã bị xét xử với tội danh cố ý gây thương tích.
Vụ việc xô xát giữa bà và người hàng xóm dẫn đến hậu quả nghiêm trọng xảy ra vào ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Nhưng gần một tháng sau, ngày 30 tháng 11 năm 2017 mới có quyết định trưng cầu giám định tỷ lệ thương tật.
Có rất nhiều trường hợp ở thời điểm xô xát, thương tích nhẹ, nhưng do quá trình điều trị không tốt dẫn đến khi giám định thương tích nặng hơn.
Mặc dù đã thi hành án xong, nhưng kết quả giám định vẫn là điều bà băn khoăn.

Tỷ lệ tổn thương cơ thể sẽ được kết luận vào thời điểm giám định.
Tuy nhiên, Luật Giám định tư pháp năm 2012 gồm 8 chương và 46 điều lại không quy định cụ thể sau khi xảy ra vụ việc trong thời gian bao lâu thì cơ quan điều tra phải đưa đi giám định.
Trong cái giám định về các vụ án hình sự, nếu mà bị thương tích thì bao giờ người ta cũng bảo là cho cái phải ổn định cái thương tích, phải gọi tạm ổn định thì bắt đầu mới là trưng cầu cái quyết định giám định.
Khi có gây thương tích ấy, thì bao giờ người ta là phải sơ cứu hoặc là điều trị cho là bệnh nó ổn định.
Thí dụ được gãy chân thì ít nhất là cho cái chân đấy là nó phải ổn định cái đã.

Quy định thời gian phải đưa giám định tỷ lệ thương tật sau khi xảy ra vụ việc đã gây ra nhiều trở ngại trong quá trình xem xét xử lý các vụ án hình sự.
Tỷ lệ tổn thương cơ thể là căn cứ để định tội danh và căn cứ để định khung hình phạt, cần nên quy định cái thời gian từ khi xảy ra vụ việc.
Hoặc là từ khi nhận được yêu cầu của đương sự đến bao lâu thì cơ quan tố tụng phải trưng cầu giám định.
Cái này nên có quy định rõ ràng, tránh là mỗi địa phương, mỗi cơ quan hiểu một kiểu, dẫn đến kéo dài, ảnh hưởng đến kết quả cuối cùng.
Để bảo đảm vụ án được xét xử khách quan, đúng người đúng tội trong án hình sự thì việc giám định tỷ lệ thương tật là quan trọng.
Do vậy, lỗ hổng pháp lý này cần phải được bịt kín bằng cách bổ sung vào dự thảo luật giám định tư pháp đang được Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.